Kính chào quý vị khán giả, rất vui được cùng quý vị mở đầu buổi sáng với những thông tin hữu ích trong chương trình An ninh ngày mới.
Hôm nay thứ ba ngày 11 tháng 8, mở đầu là thông tin về cơn bão số 3 trên Biển Đông.
Đến 7 giờ sáng nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 24,6 độ Vĩ Bắc, 118,6 độ Kinh Đông.
Ngay trên bờ biển phía nam tỉnh Phúc Kiến, Trung Quốc, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9.
Tức là từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp.
Thưa quý vị, và vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên.
Phía bắc vĩ tuyến 14,0 độ vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến 115,0 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm này đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh và lốc xoáy.
Cấp độ rủi ro thiên tai sẽ ở cấp 3.
Và trong từ 12 đến 24 giờ tiếp theo thì bão tiếp tục di chuyển theo hướng Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 20 km, đi vào đất liền tỉnh Phúc Kiến, Trung Quốc.
Và suy yếu nhanh thành áp thấp nhiệt đới, sau đó là một vùng áp thấp.
Và những thông tin dự báo chi tiết cho các vùng trên cả nước sẽ có ở phần sau của chương trình.